Trên tuyến biên giới và trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, hoạt động của các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả ngày càng tinh vi.
Đặc biệt trong thời gian gần Tết Nguyên đán này, tình hình buôn lậu qua biên giới diễn biến phức tạp, khó lường hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Vừa qua, lực lượng hải quan tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Phượng.
Trú tại thôn Xuân Phước, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đang điều khiển chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 56102 vận chuyển 60 chai rượu.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ hợp pháp từ thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà để tiêu thụ.
Tổng giá trị lô hàng lên đến hơn 120 triệu đồng.
Theo số liệu của Cục Hải quan Quảng Trị, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ gần 800 vụ vi phạm quy định thương mại và buôn bán hàng lậu, có trị giá ước tính hơn 10 tỷ đồng.
Như vậy, số vụ vi phạm trong năm 2016 đã giảm 20.
Nhưng lại tăng 17% về giá trị so với năm 2015. Triển khai thực hiện phòng chống tình hình gian lận thương mại buôn lậu là chuyển biến rõ nét, không có là như tình hình không có hàng hóa xâm nhập qua biên.
Lực lượng bộ đội biên phòng, hải quan, công an tỉnh Quảng Trị đã tăng cường công tác nắm bắt tình hình.
Trinh sát, tuần tra, mật phục.